Sau khi xảy ra vụ cướp 2,2 tỷ đồng tại trạm thu phí Dầu Giây, Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã quyết định kiểm tra đột xuất công tác tổ chức và hoạt động của trạm thu phí này.
Sau 5 ngày kiểm tra, đến nay Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã có kết luận chính thức.
Phóng viên của truyền hình nhân dân đã có cuộc phỏng vấn ông Nguyễn Mạnh Thắng, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Đường bộ Việt Nam về vấn đề này.
Trước hết xin cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân.
Xin ông cho biết về cái kết quả kiểm tra tại trạm thu phí Dầu Giây thuộc dự án đường cao tốc Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây như thế nào?
Trong giai đoạn kiểm tra thì việc kiểm tra thực hiện công tác thu phí từ khâu phát hành vé thẻ, thu phí, đối soát, nộp tiền đến tổng hợp báo cáo tại trạm thu phí.
Đảm bảo theo quy trình thu phí được duyệt. Về dữ liệu thu phí, hình ảnh thông tin xe qua trạm phù hợp với video được lưu.
Số lượng hình ảnh video qua trạm trong các ngày từ ngày.
Tháng 1 2019 đến ngày 8 tháng 2 năm 2019, tức là khoảng 12 ngày, thì nó phù hợp với báo cáo doanh thu trong ngày của VXE.
Đồng thời chúng tôi cũng trong ngày 21 tháng 2 thì chúng tôi cũng đã đoàn kiểm tra cũng đã kiểm tra đếm xe trực tiếp.
Và cái việc đếm xe này trong các K1, K2 thì đảm bảo phù hợp với dữ liệu lưu trữ trong phần mềm giám sát hậu kiểm.
Số lượng xe, đếm xe, phân loại xe, mệnh giá thu trong việc thực hiện đếm xe ngoài hiện trường khớp với số liệu của phần mềm giám sát hậu kiểm.
Và đặc biệt là kết quả đối chiếu kiểm tra số lượng xe đếm được, phân loại xe, mệnh giá thu, doanh thu báo cáo trong 8 ca.
Từ ngày mùng 2 từ K2 ngày mùng 4 tháng 2 năm 2019 đến hết K3 ngày mùng 6 tháng 2 năm 2019 là trùng khớp.
Tức là trong cái thời gian này là có xảy ra cái vụ cướp thì chúng tôi đã kiểm tra kết quả điều tra là trùng khớp.
Vậy thì với kết quả này thì so với báo cáo của VEC thì như thế nào thưa ông?
Kết quả kiểm tra của cơ quan đoàn kiểm tra.
Cho thấy là không có gian lận trong việc thu phí tại trạm Dầu Giây. Kết quả đếm xe, hình ảnh, video phát hành vé trùng khớp với sổ sách thống kê đã được báo cáo.
Và cũng thông tin với quý vị là cơ quan cảnh sát điều tra đã phối hợp chúng tôi trong việc này và kết quả này là chính xác và minh bạch.
Có thể nói là trong đoàn kiểm tra cũng như là của các lực lượng của bên cơ quan cảnh sát điều tra là đều là những cán bộ rất là nhiều có kinh nghiệm.
Và có trình độ để thực hiện cái việc kiểm tra này.
Về lâu dài thì rõ ràng chúng ta thấy là cái giải pháp cần phải đưa ra chính là phải lắp đặt các cái hệ thống thu phí không dừng.
Vậy thì ông cho biết là cái tiến độ thực hiện dự án này đến nay là như thế nào?
Với dự án thu phí tự động không dừng giai đoạn 1 BO1 ấy, thì đến nay đã được lắp đặt được 29 trạm và trong đó được vận hành được 27 trạm.
Còn hai trạm thì với 8 làn thì chúng tôi đang vận hành thử nghiệm.
Có thể nói là các trạm thu phí trên quốc lộ 1 và đường Hồ Chí Minh qua Tây Nguyên cơ bản đã đưa vào vận hành từ 2 đến 6 làn thu phí không dừng.
Trước ngày 31 tháng 12 năm 2018. Số lượng các làn còn lại thì chủ yếu tập trung vào các tuyến cao tốc.
Có số lượng làn thu phí lớn và các tuyến quốc lộ khác mới bổ sung vào dự án và sẽ được triển khai xong trước 31 tháng 12 2019.
Theo yêu cầu tại quyết định 07 của Thủ tướng Chính phủ.
Đối với cái dự án thu phí tự động không dừng giai đoạn 2 BO2 thì Tổng cục đang triển khai tổ chức đấu thầu để lựa chọn đầu tư.
Và dự kiến là đầu tháng 4 năm 2019.
Chúng tôi sẽ có cái kết quả cái nhà đầu tư trúng thầu này để thực hiện lắp đặt khoảng 33 trạm còn lại.
Một lần nữa xin cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân.